Thưa quý vị, để phục hồi phát triển kinh tế tại thành phố Hồ Chí Minh sau ngày mở cửa ngày 1 tháng 10 tới đây.
Thì hoạt động vận tải hành khách cần phải được ưu tiên, trong đó có xe buýt.
Tuy nhiên, lộ trình thực hiện ra sao thì chưa cụ thể.
Bên cạnh đó, nhiều tiêu chí áp dụng còn bộc lộ bất cập khiến cho doanh nghiệp mừng vì được hoạt động.
Nhưng cũng lo lắng làm sao để thực hiện.
Còn 2 ngày nữa là thành phố Hồ Chí Minh áp dụng nới lỏng biện pháp phòng chống dịch Covid-19 để mở cửa phát triển kinh tế.
Trong đó vận tải hành khách công cộng bằng xe buýt có bộ tiêu chí đánh giá hoạt động và ưu tiên.
Nhận được thông tin này, ông Hoàng Trung, tài xế xe buýt không giấu được sự vui mừng.
Khi đã bám trụ lại thành phố nhiều tháng qua để chờ có việc làm.
Theo thì mình theo nghề thôi. Giờ nhà thì mấy tháng mà thất nghiệp không có chạy, nhà xa quá quê về cũng không được. Đã tiêm vaccine rồi thì nói chung cũng yên tâm rồi. Thì mong muốn cho mà ngành xe buýt được hoạt động lại để kiếm cơm hàng ngày thôi. Trong thời gian mà xe ngưng hoạt động thì hoàn toàn cái thu nhập nó không có.
Nó sẽ ảnh hưởng thực tế thực đến là cái nguồn sinh hoạt về chi phí ăn ở hoặc là cái hỗ trợ kinh tế cho gia đình.
Cái đó là cái khó khăn nhất đối với toàn bộ anh em cán bộ công nhân viên cũng như đối với cá nhân tôi.
Hàng trăm chiếc xe buýt được đầu tư mới này đã sẵn sàng hoạt động trở lại.
Đem đến niềm vui, công ăn việc làm cho đội ngũ tài xế.
Nhưng doanh nghiệp lại lo, bên cạnh việc thiếu hụt nhân công thì gánh nặng lãi vay ngân hàng.
Định mức sản lượng hành khách, chi phí xét nghiệm định kỳ là những thách thức chờ đợi doanh nghiệp.
Đến thời điểm này, được sự hỗ trợ của Sở Giao thông Vận tải và trung tâm thì đơn vị đã tiêm được cho nhân viên.
Đối với cái mũi 1 thì đạt tỷ lệ là 89%, còn về cái mũi 2 thì đạt là 70%.
Nếu mà hoạt động trở lại thì phải có cái test Covid định kỳ.
Thì hàng tuần là mỗi một lần thì đơn vị gặp khó khăn.
Cần cái đề xuất là sở hoặc trung tâm có cái hỗ trợ là cái kit test.
Mẫu kit test để đơn vị thực hiện cho nó đảm bảo đúng theo cái quy định của y tế trong phòng chống dịch.
Trong cái bộ tiêu chí có cái bộ tiêu chí thứ 8 là cái phương thức thanh toán là không sử dụng tiền mặt.
Thì do cái đặc thù của cái xe buýt là sử dụng cái mệnh giá tiền là giá nhỏ.
Lẻ. Rồi cái thứ hai là cái thói quen của hành khách.
Đến cái thời điểm này thì cái việc mà sử dụng là cái thanh toán điện tử thì nó cũng chưa có đạt theo như mong muốn.
Thì đối với cái tiêu chí này thì đơn vị đề xuất là không áp dụng trong cái hoạt động của xe buýt.
Thì đối với cái hoạt động của cái ngành vận tải hành khách công cộng đó là xe buýt.
Thì về phía đơn vị thì cũng có một số cái kiến nghị, một số cái đề xuất cấp bách trong cái cho ngành xe buýt.
trong thời điểm này
Điểm hiện tại. Cái thứ nhất là kéo dài thêm cái thời gian cái dự án đầu tư xe buýt.
Cái thứ hai là hỗ trợ cái lãi vay của ngân hàng trong cái thời gian ảnh hưởng của dịch.
Cái thứ ba nữa là cái doanh thu đặt hàng thì tính theo cái sản lượng thực tế.
Đến khi cái xe buýt được hoạt động ổn định và khôi phục trở lại như cũ.
Đặt giao thông là lĩnh vực ưu tiên để khôi phục kinh tế là chủ trương đúng đắn của thành phố Hồ Chí Minh.
Việc cần làm.
Chính là đảm bảo cho mạch máu của nền kinh tế được hoạt động an toàn thông suốt.
Đây là bài toán của ngành giao thông thành phố cần nỗ lực tìm lời giải lúc này.
Cho vận tải hoạt động hành khách mà hoạt động lại với cái chỉ tiêu.
Mà tỷ lệ lợi dụng trọng tải chừng 50%, tức là 50 số ghế đó.
Thì những người trong ngành như tôi đó thì có thể nói một cách là đúng đắn đó.
Là cho nhưng mà không cho, bởi vì về mặt nghiệp vụ.
Thì cho 50% có nghĩa là nếu anh không tăng giá thì anh chỉ có lỗ và hòa vốn thôi.
Chứ không có làm. Chính vì vậy cho nên tôi đề nghị là cái mật độ tập trung.
Cái tiêu chí mật độ tập trung tiêu chí 7 đó cần phải xem lại.
Theo Bộ Giao thông Vận tải, việc ban hành kế hoạch nhằm khôi phục lại hoạt động vận tải hành khách.
Phù hợp với từng bước nới lỏng biện pháp phòng chống dịch Covid-19. Bên cạnh đó, tạo điều kiện để.
Vận chuyển hành khách phục vụ nhu cầu đi lại của nhân dân, bảo đảm an toàn liên thông thống nhất giữa các tỉnh.
Thành phố. Tuy nhiên, tại thành phố Hồ Chí Minh, sau ngày 1 tháng 10, liệu rằng xe buýt có khách đi
Lại hay không khi nhiều đối tượng vẫn chưa được phép đi lại.